Trong báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO và Viện Thị giác Brand Holden, đến năm 2000.
Trên toàn thế giới, cứ hai người thì có một người bị cận thị.
Cận thị thường xảy ra ở những đối tượng trẻ như học sinh, sinh viên nhưng lại không được quan tâm đúng mực.
Nâng cao nhận thức cho phụ huynh và học sinh về tác hại của việc tăng độ kính để giúp phòng tránh mù lòa.
Do biến chứng của cận thị nặng, đặc biệt ở độ tuổi trẻ em, lứa tuổi đến trường và thanh thiếu niên.
Cũng là nội dung chính trong hội thảo phòng chống tật khúc xạ học đường do Bệnh viện Mắt Hà Nội 2 tổ chức mới đây.
Tại Việt Nam, khoảng 3 triệu trẻ em đang mắc tật khúc xạ cần được chỉnh kính.
Trong đó có 10 mười năm trẻ em ở độ tuổi từ 6 đến mười năm tuổi sinh sống tại nông thôn.
Còn ở khu vực thành thị, con số này lên đến 20.
Người có độ cận thị cao không chỉ gặp phải những bất tiện trong sinh hoạt hàng ngày.
Mà nguy hiểm hơn là những biến chứng về đáy mắt.
Luôn rình rập khiến người cận thị cao có nguy cơ mất thị lực vĩnh viễn.
Các chuyên gia nhãn khoa nhấn mạnh, từ 0 đến 17 tuổi là giai đoạn độ cận tiến triển nhanh.
Các chuyên gia khuyến cáo, với trẻ chưa cận thị, một năm nên khám một lần.
Còn với trẻ đã cận thị thì cách từ 3 đến 6 tháng nên khám lại một lần.
Để sớm phát hiện ra những bất thường của mắt cận và sớm điều trị.